Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 70 năm truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tổ chức chương trình nghệ thuật chào mừng kỷ niệm 70 năm truyền thống Công an Nhân dân.
10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với chủ đề Vì bình yên cuộc sống.
Và tôn vinh 70 tập thể cá nhân công nhân viên chức lao động có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới dự có Thượng tướng Trần Việt Tân, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Hải.
Phó Chủ tịch Thường trực Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Vì bình yên cuộc sống một lần nữa khẳng định lại chặng đường 70 năm xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành về mọi mặt của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó khẳng định vai trò không thể thiếu của quần chúng nhân dân, bởi trong suốt 70 năm.
Lực lượng công an nhân dân luôn phối hợp, gắn bó, hợp tác bền chặt với quần chúng nhân dân.
Vào đội ngũ công nhân viên chức lao động để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục được đẩy mạnh và phát triển vững chắc, tạo hiệu quả rất thiết thực trong đấu tranh.
Phòng ngừa và trấn áp các hành vi vi phạm pháp luật, giữ vững an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Hội nghị hôm nay hết sức có ý nghĩa, hết sức về mặt chính trị.
Quan trọng là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nếu như mà công đoàn chúng ta cũng như cán bộ chiến sĩ mà không dựa vào dân, không lấy dân làm gốc.
Thì chúng ta tất cả những công việc cũng như là mọi thắng lợi không đi đến thành công được.
Nên cái hội nghị hôm nay tôi thấy có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân nói chung và ngày hội 10 năm toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại đêm giao lưu, các đại biểu đã kể lại những câu chuyện cụ thể thiết thực sinh động.
Về những thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đó là những câu chuyện về tổ thanh niên xung kích, tổ hòa giải, tổ an ninh ở cụm dân cư.
Tổ công nhân tự quản về an ninh trật tự hay mô hình tiếng loa an ninh.
Một trong những mô hình hoạt động hiệu quả ở phường Tân Thạnh, Tam Kỳ, Quảng Nam.
Là đối mô hình tiếng loa an ninh trên địa bàn của phường hàng đêm 21 giờ đến 20.
Ban bảo vệ dân phố đã đi từng con đường làng ngõ hẻm trên các đường chính.
Cũng như là khu dân cư trên địa bàn phường để thông báo cho bà con.
Cảnh giác các tội phạm và cũng thông báo cho bà con đề phòng khi mà chúng ta chưa đóng cửa.
Thì chúng ta kịp thời ra để đóng cửa để tránh tình trạng là khi chúng ta đi ngủ quên đóng cửa.
Và đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân đột nhập vào lấy cắp tài sản.
Tại chương trình giao lưu nghệ thuật, 70 tập thể cá nhân công nhân viên chức lao động.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được tuyên dương.
Họ là những nhân tố có những đóng góp rất thiết thực.
Hỗ trợ đắc lực để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc luôn được phát triển vững mạnh.
Đồng thời nâng cao chất lượng, hiệu quả, củng cố thế trận an ninh nhân dân.
và thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc, kiên quyết đấu tranh.
Trấn áp với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, giữ bình yên cho cuộc sống.
Cũng nằm trong các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vào tối ngày chín tháng 8.
Công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức lễ tuyên dương 20 gương mặt thanh niên phụ nữ công an Bến Tre tiêu biểu.
làm theo lời bác giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười năm
Lễ tuyên dương thanh niên phụ nữ công an Bến Tre tiêu biểu là sự kiện chính trị quan trọng.
Của đoàn viên, hội viên công an tỉnh, đồng thời đây là dịp để tôn vinh khen thưởng.
Những điển hình thanh niên phụ nữ công an Bến Tre tiêu biểu trên các lĩnh vực công tác.
Chiến đấu, học tập, rèn luyện, có nhiều thành tích trong công tác đoàn.
Phong trào thanh niên, công tác hội và phong trào phụ nữ, qua đó nhằm động viên khuyến khích.
Khơi dậy lòng tự hào và tinh thần sung kích sáng tạo tình nguyện lập công xuất sắc của đoàn viên thanh niên.
Và hội viên phụ nữ công an trên các lĩnh vực công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Nhiều công trình chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2015 cũng vừa được khánh thành tại Hậu Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm qua ngày 10 tháng 8, Công an tỉnh Hậu Giang.
Tổ chức lễ khánh thành đồn công an khu công nghiệp Sông Hậu tại xã Đông Phú, huyện Châu Thành.
Với mức đầu tư trên 14 tỷ đồng, công trình được xây dựng trên diện tích gần 2.000 m2.
Có ý nghĩa quan trọng, đáp ứng nhu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự và nâng cao chất lượng.
Phục vụ nhân dân của lực lượng công an, góp phần đảm bảo hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp.
Trong khu công nghiệp Sông Hậu, từ đó thu hút các doanh nghiệp đến đầu tư tại Hậu Giang.
Phục vụ đắc lực cho sự phát triển kinh tế xã hội chung của tỉnh.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa tổ chức lễ khánh thành trụ sở làm việc công an hai phường.
Thạnh Lộc và phường Tân Chánh Hiệp. Đây là công trình hiện đại, đáp ứng các yêu cầu về kỹ thuật xây dựng.
Kiến trúc, mỹ quan đô thị, cơ bản đáp ứng nhu cầu sử dụng, phục vụ sinh hoạt, chiến đấu.
Làm việc và học tập lâu dài của cán bộ chiến sĩ công an hai phường.
Đại diện ban giám đốc Công an thành phố gửi lời chúc mừng.
Tập thể cán bộ chiến sĩ công an hai phường Thạnh Lộc và phường Tân Chánh Hiệp.
Đã có trụ sở làm việc mới khang trang là điều kiện thuận lợi để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân nói chung, Công an tỉnh Sơn La nói riêng.
Đã vượt qua bao khó khăn thử thách, cống hiến cả xương máu của mình.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Câu chuyện về chiếc huy hiệu đặc biệt mà đồng chí Lý Việt Quý.
Nguyên là cán bộ công an tỉnh Sơn La, được Chủ tịch Hồ Chí Minh trao tặng.
Đã minh chứng về cống hiến thầm lặng của những chiến sĩ công an trong.
Trong cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân của Mỹ trên địa bàn tỉnh Sơn La năm.
1965. Bên chén nước chè đầy ân tình, ông Lý Việt Quý, nguyên cán bộ công an Sơn La.
Lấy cho chúng tôi xem chiếc huy hiệu có in hình ảnh của Bác Hồ.
Mà ông đã cất giữ rất cẩn thận bao lâu nay.
Theo mạch cảm xúc, ông đã kể cho chúng tôi nghe về một thời đấu tranh anh dũng.
Của lực lượng công an Sơn La, những mất mát, hy sinh, những chiến công hiển hách.
Cùng cả nước đấu tranh với đế quốc Mỹ dùng máy bay bắn phá miền Bắc.
Và ông chính là người chiến sĩ Công an Nhân dân Sơn La vừa trực tiếp chiến đấu.
Vừa giúp đỡ nhân dân sơ tán ra khu vực an toàn.
Nơi không có sự oanh tạc ác liệt của máy bay Mỹ.
Tôi nghĩ rằng lúc ấy tôi chỉ là cán bộ.
Công an trẻ Sơn La tham gia chiến đấu phục vụ nhân dân.
Làm chiến sĩ bình thường, nhưng Bác Hồ là bị lãnh tụ.
Bận trăm công nghìn việc, bác vẫn quan tâm đến tôi.
Tặng tôi huy hiệu, đó là một điều mà tôi rất cảm xúc.
Sau khi nhận được huy hiệu đó thì tôi cất giữ trong hộp để giữ coi như là một báu vật của bản thân.
Cũng như tất cả những cái huy hiệu, huân huy chương khác được Đảng, Nhà nước trao tặng.
Công việc lớn hoặc là nhất là ngày sinh của Hồ Chủ tịch ấy, là tôi hay giở ra xem.
Đến nay là được 50 năm.
Tôi muốn gìn giữ là sau này để lại truyền cho con cháu nghĩ rằng cha ông nó đã chiến đấu như thế.
Công tác như thế để từ đó mà phấn đấu cho bản thân mình.
Chiều ngày 17 tháng 6 năm 1965, máy bay Mỹ đã ném bom xuống khu vực tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh, gây thiệt hại đáng kể cho ta.
Nhân dân hoang mang tự sơ tán một cách ồ ạt ra khỏi địa bàn thị xã Sơn La.
Ngày 18 tháng 6, cán bộ chiến sĩ công an Sơn La.
Nhận được chỉ thị phải trực tiếp chỉ huy lực lượng dân phòng.
Hướng dẫn nhân dân sơ tán đến các điểm an toàn ngoài thị xã.
Lực lượng công an Sơn La vừa phải trực tiếp chiến đấu với máy bay địch.
Vừa phải hướng dẫn nhân dân đến nơi an toàn nên gặp muôn vàn khó khăn.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an Sơn La đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nếu nói về địa điểm mà máy bay địch ném bom nhiều nhất.
Thì là khu cầu, đây là khu cầu sắt cũ mang tên cầu Lầm La.
Thì khu này là chiều rộng 100 m, chiều dài 100 m.
Là ngày nào hầu như địch ném bom, cả bom thường và bom nổ chậm.
Thế thì công an thị xã đã phối hợp với giao thông.
Thường xuyên quan sát bao nhiêu cái bom lổ.
Thế rồi để báo cho lực lượng giao thông và công binh người ta đến xử lý.
Hơn 50 năm đã trôi qua, chiếc huy hiệu mà Bác Hồ trao tặng.
Không chỉ có giá trị đối với riêng cá nhân đồng chí Lý Việt Quý.
Mà còn để lớp lớp.
Các thế hệ cán bộ, chiến sĩ công an Sơn La với niềm tự hào sâu sắc.
Không ngừng phấn đấu học tập, rèn luyện, tiếp bước truyền thống thế hệ cha anh đi trước.
Lập thêm nhiều thành tích, chiến công, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Tiếp tục là các tin tức về an ninh trật tự.
Tại Bạc Liêu, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Dương Minh Đức, trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Đông Cường, chú tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp xe máy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Quá trình kiểm tra quầy kinh doanh đồ lưu niệm do anh Võ Minh Sang.
Thuộc phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu làm chủ.
lực lượng công an phát hiện chiếc xe gắn máy mang biển kiểm soát bốn mươi ba k năm mươi bảy nghìn ba trăm ba mươi tám
Của Nguyễn Đông Cường không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiếp tục mời đối tượng Dương Minh Đức lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận đã trộm chiếc xe gắn máy trên.
Sau đó đem bán lại cho Nguyễn Đông Cường.
Ngoài ra, đối tượng Đức còn khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe gắn máy khác.
Trên địa bàn trong thời gian vừa qua.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Thị Kim Ánh, trú tại thị trấn Ea Linh, huyện Cư Rút.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân về việc trên địa bàn huyện Crono.
Liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm liên quan đến điện thoại, laptop, iPad.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thị Kim Ánh.
Trong khi đối tượng đang tiêu thụ tài sản trộm cắp được tại thị trấn Đắc Mâm.
Ánh khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn là giả vờ đi nhờ vệ sinh hay hỏi han về một số thành viên còn lại trong gia đình.
Sau đó lợi dụng sơ hở của chủ nhà để lấy trộm các tài sản có giá trị.
Với thủ đoạn kể trên, khoảng 3 ngày từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 7.
Nguyễn Thị Kim Ánh đã thực hiện tổng cộng 11 vụ trộm cắp ở các xã trên địa bàn huyện Crono.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crono tiếp tục làm rõ.
Cũng vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức thưởng nóng.
Cho công an thị xã Quảng Trị 5 triệu đồng vì đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh với tội phạm.
Trước đó vào ngày 6 tháng 8, trên địa bàn thị xã Quảng Trị xảy ra vụ án cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị xã Quảng Trị đã tổ chức lực lượng truy xét.
Và đã bắt giữ được hai đối tượng gây án chỉ sau hơn một giờ đồng hồ.
Đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Trị đã biểu dương tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp.
Các loại tội phạm của công an thị xã, góp phần giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội, Đại học Phòng cháy chữa cháy tổ chức hội thảo chuyên đề.
Giới thiệu các phương tiện, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy chuyên dụng.
Phục vụ thực tiễn công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Tham gia hội thảo có đại diện Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Khoa học Kỹ thuật.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương, các chuyên gia đầu ngành.
Và các đơn vị nghiên cứu trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đây là hoạt động thực hiện chủ trương của Bộ Công an về mở rộng hợp tác quốc tế.
Tăng cường đầu tư phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật cho các lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Việc tổ chức hội thảo chuyên đề về lĩnh vực này sẽ giúp đơn vị nghiên cứu.
Đơn vị sản xuất và cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương được trao đổi trực tiếp.
Tham khảo ý kiến, từ đó cung cấp những yêu cầu quy định cụ thể cho thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo hoàn thiện các tiêu chuẩn hệ thống thiết bị khi đưa vào sử dụng thực tế đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời thảo luận đưa ra nhiều giải pháp cụ thể xuất phát từ thực tiễn công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong tình hình mới hiện nay, góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Trước những thiệt hại nặng nề do cơn mưa lũ lịch sử vừa qua gây ra đối với người dân Quảng Ninh và một số tỉnh Bắc Bộ.
Đoàn khối các cơ quan trung ương phối hợp với Đoàn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội Nữ tri thức Việt Nam.
Mạng lưới doanh nghiệp xã hội Việt Nam, Quỹ chung tay vì những cảnh đời nghèo khó.
Và Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức đêm nhạc thiện nguyện với tên gọi Sau mưa lũ.
Đêm nhạc được tổ chức vào tối qua ngày 10 tháng 8 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đây là chương trình ca nhạc nghệ thuật thiện nguyện đặc biệt có sự kết hợp của rất nhiều giới trong xã hội.
Như trí thức, văn nghệ sĩ, đoàn thanh niên, cùng chung tay góp sức vì nhân dân vùng chịu ảnh hưởng của mưa lũ tại Quảng Ninh, Điện Biên.
Chương trình nhằm vận động các tổ chức cá nhân cùng chung tay góp sức ủng hộ đồng bào vùng mưa lũ bị thiệt hại vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Thông qua chương trình sẽ hội tụ và lan tỏa những thông điệp về tình yêu thương, lòng nhân ái, tính cộng đồng của xã hội hướng về đồng bào đang chịu nhiều mất mát.
Toàn bộ số tiền bán vé và từ thiện tại đêm nhạc thiện nguyện này sẽ được các nghệ sĩ và đại diện các tổ chức, đơn vị, nhà tài trợ.
Trao tận tay cho đồng bào vùng lũ, giúp họ vượt qua khó khăn mất mát sau mưa lũ.
Chương trình đã quyên góp được hơn 8 tỷ đồng ủng hộ nhân dân các địa phương phải hứng chịu hậu quả nặng nề.
Do mưa lũ lịch sử lớn nhất trong vòng 40 năm qua tại một số tỉnh phía Bắc.
Phát huy quyền dân chủ hay tăng cường năng lực cải cách thủ tục hành chính công không ngoài mục đích cải thiện năng lực phục vụ nhân dân từ bộ máy nhà nước.
Với việc triển khai thí điểm có hiệu quả dự án dân chấm điểm M-Code đã bước đầu phát huy được hiệu quả trong việc đẩy nhanh tiến trình cải cách hành chính.
Thu hút sự quan tâm của người dân, giúp cải thiện chất lượng dịch vụ hành chính công.
Tỉnh Quảng Trị là địa phương đầu tiên mạnh dạn thực hiện dự án Dân chấm điểm M-Score.
Theo đó, thông qua tổng đài của Viettel, đầu số 1800 8081, người dân có thể chủ động gọi điện, chia sẻ, phản hồi.
Hoặc nhận trả lời chất vấn những câu hỏi về.
Thái độ phục vụ của cán bộ thực thi nhiệm vụ tại các văn phòng một cửa, cũng như đề xuất giải pháp nhằm cải thiện chất lượng dịch vụ công.
Việc làm này trước đây chưa có tiền lệ.
Khi mà thiết kế cái dự án này thì chúng tôi đã có rất nhiều những cái lăn tăn trong cái việc là liệu tỉnh có sẵn sàng cho cái tâm lý rằng là vạch áo cho người xem lưng này.
Rồi những cái lăn tăn như là liệu là người dân có thiết tha hoặc là quan tâm tham gia vào cái đánh giá này.
Bởi vì đã có nhiều thời gian mà người dân cũng cảm thấy rằng là mất lòng tin.
Thế tuy nhiên là sau 9 tháng thực hiện dự án thì tất cả những cái mối nghi ngại này đã không còn nữa.
Và như vậy, sáng kiến Dân chấm điểm M-Score đã trở thành một nhân tố thúc đẩy cho những thay đổi tích cực.
Nâng cao chất lượng phục vụ của các cơ quan chuyên môn, ban hành quy chế tổ chức và hoạt động ở một số bộ phận một cửa của tỉnh Quảng Trị.
Ông Phan Văn Phú, người vừa hoàn thiện giấy phép xây dựng.
Sớm hơn dự kiến 10 ngày cho rằng, chính sự phản hồi của người dân đã tạo được không khí dân chủ.
và cũng là sự giám sát của người dân đối với cán bộ, nhân viên thực thi dịch vụ công. Thì tôi thấy đây là một dự án cho người dân làm thủ tục hành chính rất là nhanh gọn. Và theo tôi thì bản thân tôi thì làm thủ tục hành chính đây tôi thấy rất là phục vụ cũng là rất là đúng cái thời gian hẹn. Hôm nay là ngày hẹn của tôi, tôi cũng nhận đúng cái thời gian hẹn đấy. Đúng cái quyền dân chủ ở đây là được nâng cao vì người dân có thể phản ánh trực tiếp được cái.
Sau 9 tháng tiến hành khảo sát từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 6 năm 2015.
Tổng đài dân chấm điểm đã tiếp cận 6.225 người dân đến làm thủ tục tại 9 bộ phận một cửa.
Với 1.500 ý kiến đóng góp nhằm cải thiện chất lượng dịch vụ công.
Theo đánh giá chung, từ khi có sáng kiến dân chấm điểm M-Score, dịch.
Vụ tại các bộ phận một cửa đã có các tiến bộ.
Thời gian giải quyết được rút ngắn, số lần đi lại của người dân giảm từ 6, 9 lần trong quý tư năm 2000.
Xuống còn 1, 4 lần trong 5 tháng đầu năm 2015, tỷ lệ hồ sơ trả đúng và sớm hẹn tăng lên.
Sáng kiến trên cũng hỗ trợ việc giám sát của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Trong việc thực hiện công tác cải cách hành chính và giúp các cơ quan chính quyền tỉnh thấy được những hạn chế cần điều chỉnh.
Chúng tôi thì mong muốn là để cho cái dự án nó thành công và để cho trở thành một trong những cái hoạt động gọi là bình thường của người dân.
Trong cái việc xây dựng nhà nước thì chúng tôi rất mong là cán bộ và nhân dân trong tỉnh tiếp tục hưởng ứng.
Về lâu dài thì làm cho cái việc nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức, tinh thần thái độ phục vụ nhân dân.
Và xây dựng cái bộ máy chính quyền trong sạch vững mạnh là một cái chúng ta có thể thực hiện được.
Đối với Quảng Trị, việc triển khai dự án.
Dân chấm điểm cũng thể hiện sự thống nhất và quyết tâm chính trị cao của Đảng bộ.
Về chủ trương của lãnh đạo tỉnh trong việc tìm kiếm nhiều giải pháp nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính.
Nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, phát huy dân chủ trực tiếp của các tầng lớp nhân dân.
Trong việc đánh giá, chấm điểm đối với cán bộ công chức và cơ quan công quyền thông qua cơ chế một cửa cấp huyện.
Đăng tải trong bài viết đáng chú ý trên báo Giao thông với nhan đề.
Lũ bùn ở Quảng Ninh lộ nhiều chuyện của TKV.
Bài viết trích lời ý kiến của chuyên gia cho rằng.
Việc nhiều núi xỉ bị đổ sụp, hồ chứa bị vỡ trong trận lũ lụt tại Quảng Ninh vừa qua cho thấy.
Những yêu cầu nghiêm ngặt trong xử thải như tính toán sức chứa, đắp kè, trồng cây đã không được TKV thực hiện đầy đủ.
Từ những phân tích khoa học cho thấy những thiệt hại về người và tài sản.
Môi trường sống cũng như thiệt hại của ngành than trong trận lũ lụt vừa qua, lẽ ra có thể hạn chế được.
Chính vì vậy, câu trả lời cho câu hỏi.
Vậy ngành than là nạn nhân hay?
Thủ phạm sẽ là ngành than vừa là nạn nhân vừa là thủ phạm.
Từ các phân tích khoa học, các chuyên gia trong lĩnh vực khai khoáng và xây dựng cho rằng.
Phải xem lại công tác quy hoạch, từ quy hoạch đô thị, dân cư và khai thác.
Cùng với đó phải nhận diện được nguy cơ, trên cơ sở đó có kịch bản để ứng phó phù hợp.
Và cũng về vấn đề này, trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài.
Về xã Nam Bình, huyện Đắk Song chơi, do bị loa mắt do đèn xe ngược chiều dọi vào.
Cả nhóm rủ nhau ném đá xe khách đi dọc đường.
Các đối tượng đã ném đá vào nhiều xe ô tô đi qua đường, trong đó có xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 60B 23322 của nhà xe Tân Niên đi theo tuyến Gia Lai, Đồng Nai.
Bị bẻ kính chắn gió bên hông trị giá 5 triệu 600 ngàn đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua rà soát hiện trạng các trạm thu phí dự án BOT xây dựng kinh doanh.
Chuyển giao đường bộ trên phạm vi cả nước, Bộ Giao thông Vận tải vừa có kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ xóa bỏ hai trạm thu phí.
Và dịch chuyển vị trí 4 trạm thu phí khác.
Số liệu thống kê của Bộ Giao thông Vận tải cho thấy trên các tuyến quốc lộ hiện có 86.
Đang và sẽ thu phí khi các dự án hoàn thành đưa vào khai thác.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất Thủ tướng Chính phủ xóa bỏ hai trạm thu phí là trạm đèo ngang.
Tại km 590 quốc lộ 1 tỉnh Hà Tĩnh và trạm thu phí Nam Hải Vân.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ dịch chuyển 4 trạm thu phí.
Trong đó có 3 trạm nằm trên tuyến quốc lộ 1 là trạm Đức Phổ, trạm Bàn Thạch.
Về trạm Ninh Anh và trạm Bảo Lộc nằm trên quốc lộ 20.
Sáng ngày 10 tháng 8, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức lớp tập huấn huấn luyện công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn trên đường thủy cho lực lượng cảnh sát đường thủy các tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Trong thời gian từ nay đến ngày 18 tháng 8, 150 học viên là cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Của các tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên sẽ được huấn luyện, nâng cao nhận thức, trách nhiệm.
Về nhiệm vụ phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, kỹ năng sử dụng điều khiển phương tiện thủy.
Kỹ năng cứu người bị đuối nước, phương pháp bảo quản, bảo dưỡng phương tiện thủy, những sự cố kỹ thuật thường gặp và cách khắc phục sửa chữa trong quá trình sử dụng phương tiện thủy.
Thực hành một số tình huống thường gặp trong công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên đường thủy.
Thưa quý vị và các bạn, trong đợt mưa lũ vừa qua, nhiều công trình công cộng trên địa bàn huyện Quan Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa bị hư hại. Nhiều tuyến đường giao thông bị mưa lũ làm hư hỏng, chia cắt.
Gây khó khăn cho người dân trong việc đi lại. Hiện công tác khắc phục đang được chính quyền khẩn trương.
Triển khai nhằm giúp người dân ổn định cuộc sống, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa trở về từ vùng mưa lũ.
Đây là cách di chuyển duy nhất của người dân ở ba đảng đang bị chia cắt trên địa bàn xã Thanh Xuân.
Huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù biết đi lại trên dòng sông chảy xiết là nguy hiểm, song ông Phạm Bá Thuyền cũng như người dân.
Trong bản Sa Lắng không còn cách nào khác.
Vừa rồi thì nước lũ lên thì dân bản đi rất khó khăn bởi vì là nước to quá.
Vừa rồi thì cách đây mấy hôm rồi.
Vừa mới đi được hôm nay thôi.
Bởi vì số nước này mới rút xuống thì dân bản mới đi lại được.
Và rất khó khăn vất vả cho nhân dân.
Sau đợt mưa lũ kéo dài, nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn huyện Quan Hóa sạt lở nghiêm trọng.
Gây nguy hiểm cho người dân đi lại.
Đặc biệt là những tuyến đường đi vào các bản làng, nơi tình trạng sạt lở vẫn có nguy cơ thường trực.
Tuyến đường này thì trời mưa đi lại rất khó khăn, nên đất đai sạt lở rất là nhiều.
Vùng núi trời mưa về mùa mưa.
Này rất là cái vấn đề đi lại của dân là rất là thực sự là khó khăn.
Vì nhiều hôm đi qua cái đoạn đường này xảy ra rất nhiều ùn tắc rất là nhiều và cũng có nhiều vụ tai nạn xảy ra rất là do trời mưa trơn tự đi xe tự ngã thôi.
Với địa phương vùng cao của tỉnh Thanh Hóa. Vào tối ngày 9 tháng 8, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe buýt xảy ra trên đường Tô Ký qua chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong.
Vào khoảng 20 h 30 phút, xe buýt mang biển số 53N 3596 và xe máy mang biển số 60M7 2217 do hai thanh niên điều khiển lưu thông cùng chiều trên đường Tô Ký, hướng từ cầu vượt Quang Trung về giao lộ Nguyễn Ảnh Thủ.
Khi đến đoạn qua chợ Tân Chánh Hiệp thì xe máy vượt lên rồi va vào xe buýt.
Hậu quả là hai thanh niên cùng xe máy ngã xuống đường, một người không may lọt vào gầm và bị bánh xe cán tử vong.